Từ đầu năm cho đến nay, Hà Nội đã ghi nhận hơn 500 trường hợp mắc tay chân miệng và chưa có ca nào tử vong.
Tuy vậy thì những tháng cuối năm là thời điểm mà bệnh này gia tăng do dễ lây lan trong mùa tựu trường, khai giảng năm học mới.
Vì vậy, Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị tích cực, chủ động phòng chống tay chân miệng.
Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội tập huấn hướng dẫn chuyên môn về giám sát và xử lý dịch tay chân miệng.
Cho trung tâm y tế quận huyện thị xã, đẩy mạnh tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh tay chân miệng.
Giám sát chặt chẽ tình hình dịch tại cộng đồng và cơ sở y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố có trách nhiệm cung cấp đủ Cloramin B và trang thiết bị cần thiết cho xử lý dịch.
Sở Y tế yêu cầu trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã phối hợp chặt chẽ với ngành giáo dục tại địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng chống bệnh tay chân miệng trong trường học.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh, cần bảo đảm đủ cơ số thuốc, trang thiết bị phòng chống lây nhiễm chéo.
Trong bệnh viện, không để xảy ra tử vong do dịch bệnh tay chân miệng.